Thưa Phó Giáo sư Cảnh, vậy trong phương diện y học cổ truyền thì nên đề phòng nào ạ?
Đề phòng thì về y học cổ truyền, ngoài cái y học hiện cái các phương pháp y học hiện đại, y học cổ truyền phải lưu ý cho vấn đề.
Đầu tiên là vấn đề ăn. Ăn uống thì chắc chắn là nhờ cái ăn uống, ăn quá no.
Đó là một trong những vấn đề mà y học cổ truyền khuyên rất là thận trọng.
Việc thứ hai là như tôi nói là mặc lạnh nhưng mùa đông đến nơi này.
Thì cái vấn đề mà người bệnh không mặc không đủ ấm là một trong những nguy cơ.
Mà trong sinh hoạt hàng ngày phải rất là thận trọng.
Vấn đề thứ ba nữa đó là cái vấn đề sinh hoạt hàng ngày đó là phải vận động.
Y học cổ truyền thì có cái phương pháp này gọi là phương pháp dưỡng sinh.
Tức là bản chất nó phải điều khí, khí về trong cơ thể là phải lưu thông.
Nếu không khí không lưu thông thì đồng nghĩa với huyết không lưu thông.
Cho nên là phải vận động để cho khí huyết nó điều hòa và nó lưu thông.
Cho nên là khuyên mọi người hãy vận động.
Và một cách rất là vận động, không phải là đi bộ quá nhiều.
Nhưng mà có thể theo cái phương pháp gọi là tích hợp.
Vận động theo hướng là mình cũng phải quét nhà, mình cũng phải lau nhà.
Tùy theo cái tuổi cao rồi không cần phải làm cái gì.
Nhưng mà nếu mà nằm một chỗ bấm tivi để xem một ngày nó không phù hợp. Không phù hợp.
Nhưng có thể ngồi để xem tivi, rồi ngồi đứng dậy rồi lấy nước uống.
Đừng có ngồi khi nào coi như chỉ bấm dùng remote để bấm tất cả mọi thứ.
Mà không phải vận động gì cả.
Đó tôi nói là cái y học cổ truyền bản chất nó là phải lưu thông khí huyết.
Thì cũng là để tránh cái đột quỵ.